Tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức hội thảo xây dựng danh mục nhân vật truyền thông, phục vụ biên soạn Bộ Địa chí Quốc gia Việt Nam.
Hội thảo nhằm trao đổi thảo luận về các tiêu chí lựa chọn và đề xuất danh mục các nhân vật tiêu biểu có nhiều đóng góp cho lĩnh vực truyền thông ở Việt Nam hoặc ghi dấu ấn cho sự phát triển của truyền thông đại chúng ở Việt Nam ngày nay.
Với các tiêu chí trên, các đại biểu cần thảo luận kỹ, có sự thẩm định thận trọng, nghiêm túc, khoa học, bảo đảm tính đảng, tính lịch sử, chân thực, khách quan, phản ánh đúng sự đóng góp của các nhà báo được giới thiệu với báo chí Việt Nam.